Còn bây giờ là những thông tin thời tiết đáng chú ý.
Tiết trời nắng giáo tại thủ đô Hà Nội và các tỉnh miền Bắc vào ngày hôm nay sẽ không còn nữa.
Thay vào đó là tiết trời nhiều mây, cảm giác cũng sẽ lạnh hơn.
Quý vị khi di chuyển cũng nên chọn cho mình một khung giờ thích hợp.
Vì khi có mưa thì rất dễ dẫn đến tình trạng ùn ứ giao thông.
Đặc biệt là vào giờ cao điểm, riêng khu vực miền núi Bắc Bộ cảnh báo có nơi có mưa to.
Tại khu vực miền Trung thì mưa giảm dần, mưa chỉ còn xuất hiện tại Huế và Đà Nẵng.
Những nơi khác thì khô ráo và có nắng đẹp.
Và nắng giáo cũng là thời tiết chủ đạo trong ngày hôm nay tại các tỉnh thành phía Nam.
Một thời tiết lý tưởng để chúng ta có thể tranh thủ dọn dẹp vệ sinh nhà cửa trong những ngày cuối năm.